Giờ đây, chị vẫn chưa thể tin và chấp nhận được mất mát quá lớn đối với bản thân của một người mẹ và nỗi đau tột cùng ập đến với gia đình.
Trong căn phòng của My, tất cả những đồ dùng của cô vẫn được giữ nguyên như khi còn sống.
Để hằng ngày động viên vợ và chăm sóc chu đáo cho con gái thứ hai mới chỉ 7 tuổi.
Nguyên nhân dẫn đến hành động độc ác của Phạm Thị Hà đối với My, con gái anh Tiến chị Hường, trên thực tế lại không phải là mâu thuẫn gì lớn, chỉ là những lý do vụn vặt.
Khi Hà mua quần áo tại cửa hàng thời trang của My, mua và đổi lại nhiều lần.
Hai bên có vài lời qua tiếng lại nhưng không phải gay gắt.
Bản thân Hà tại cơ quan công an cũng khai nhận giữa mình và chủ shop quần áo Dương Thị Trà My cũng không có mâu thuẫn, thù hằn cá nhân.
Nhưng mà cái bé nhà tôi thì nó hiền lành, nó ngoan lắm, không bao giờ nó nói gì cả.
Cái mâu thuẫn thì xác định là chủ yếu là do cái sự ganh ghét và cái sự mua bán.
Do bên bị hại là có một cái shop quần áo, hàng ngày thì thi thoảng là Phạm Thị Hà có đến là mua bán về quần áo.
Cái ganh ghét cũng như là những cái mâu thuẫn, những cái lời nói thì dẫn đến là.
Cái tư tưởng là muốn là trút cái cơn giận.
Mâu thuẫn thì xác định là cơ bản là chủ yếu tập trung vào mấy cái mâu thuẫn là nhỏ của phụ nữ chứ cũng không phải là mâu thuẫn âm ỉ kéo dài.
Thật sự là nếu như suy nghĩ của tôi thì không có cái gì.
Thứ hai nữa là cháu cũng mới về, cháu mới về được tính ra mới được 4 tháng.
Chưa được 5 tháng cháu ở Phú Quốc.
Cháu học cao đẳng y.
Xong thì cháu trong lúc chờ xin việc ở dưới viện thì tôi có làm ăn ở trong đấy.
Thì cháu trong lúc chờ xin việc thì cháu vào trong đấy với bố mẹ.
Cuối năm ngoái thì mới về như thế thì cũng chỉ mới về được mấy tháng thôi.
Cháu mở shop quần áo cháu bán.
Không nghĩ là không vì một cái gì mà nó ra tay.
Nó tàn ác như thế.
Đây là hiện trường nơi đối tượng Phạm Thị Hà đã sát hại My.
Cũng là ngay trước cửa nhà của Hà và bà ngoại My.
Hai gia đình là hàng xóm, cũng là họ hàng.
Đến thời điểm này, người dân ở cái ngõ nhỏ của tổ dân phố Cầu Thượng.
Vẫn chưa thể quên được vụ việc xảy ra vào tối ngày 11 tháng 4 năm
2022 khi Hà sát hại My bởi một phần vì ám ảnh.
Một phần vì thương cô gái trẻ ngoan ngoãn đã bị Hà tước đi mạng sống.
Một phần thương cho gia đình anh Tiến và chị Hường đã mất đi đứa con gái ngoan.
Mà theo hàng xóm láng giềng đều nói rằng.
Ở thị trấn Nhã Nam này, ít có cô gái nào vừa xinh xắn, ngoan ngoãn lại vừa giỏi giang như My.
Còn đây là căn nhà của đối tượng Phạm Thị Hà.
Sau khi Hà bị bắt, hiện căn nhà không có ai bởi Hà sống một mình, chưa lập gia đình.
Bố và em trai đều đang đi làm xa, mẹ đã mất.
Bản thân Hà là lao động tự do, không có nghề nghiệp ổn định.
Tượng thì là cái tiền án.
Sự là thời điểm cách đây là gần 20 năm rồi. Thực ra thì nó điên thì nó cũng chẳng phải là điên. Đấy. Nói chung.
Nó không phải là điên, nhưng nói chung là con người như thế thì nó là quá nhẫn tâm mà nó.
Sau khi sự việc xảy ra như thế rồi mà đến phiên tòa xử thì mặt nó vẫn cứ bình thường như không ấy.
Vẫn cứ nói ráo hoảnh như không ấy thì.
Vẫn bảo là thôi chú cho cháu xin thì con đường sống mai kia về.
Chú cháu còn gặp nhau, còn chào hỏi nhau thì tôi cũng chả nói cái lời nào. Tòa.
Ta xử hoặc chính quyền hoặc là nhà nước pháp luật người ta xử như thế nào thì mình cũng đồng ý hết như thế.
Với hành vi mang tính côn đồ, coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của người khác và không có sự ăn năn hối cải.
Mới đây vào tháng 10 năm 2022, đối tượng Phạm Thị Hà đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang quyết định tuyên án với mức xử phạt cao nhất là tử hình cho những gì đã gây ra cho nạn nhân Dương Thị Trà My.
Người có tội sẽ phải đền tội theo quy định của pháp luật, nhưng còn gia đình anh Tiến và chị Hường thì nỗi đau mất đi đứa con gái ngoan ngoãn, giỏi giang, không biết đến bao giờ mới có thể nguôi ngoai đi phần nào.
hẹn gặp lại